Bị cáo trong đường dây mua bán vận chuyển, tàng trữ, chế tạo trái phép vũ khí quân dụng. Theo cáo trạng, các bị cáo này tuy không cùng một tổ chức nhưng đã câu kết với nhau hình thành đường dây mua bán súng liên tỉnh.
Hàng trăm khẩu súng được các đối tượng mua bán rồi chế tạo để có những tính năng như vũ khí quân dụng.
Hai đối tượng nhận mức án cao nhất 9 năm tù là Vũ Thị Diệp trú tại thành phố Hồ Chí Minh về tội mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Và Dương Minh Tuấn chú ở tỉnh Kiên Giang về tội mua bán chế tạo trái phép vũ khí quân dụng.
Một đối tượng đi vào một cửa hàng vàng rồi trong 10 giây đối tượng đã dùng búa đập vỡ tủ kính, cướp một lượng lớn vàng rồi bỏ chạy.
Vụ việc táo tợn này vừa xảy ra vào trưa ngày hôm qua ở khu vực chợ Đường Cái, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Năm thanh niên đội mũ, đeo khẩu trang, khoác ba lô và mang theo búa đã xông vào cửa hàng vàng trên, đập tủ hàng trưng bày.
Số vàng bị cướp có giá trị khoảng 90 triệu đồng.
Nhận được tin báo, phòng.
Sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp với công an huyện Văn Lâm tiến hành khám nghiệm hiện trường và tổ chức điều tra truy bắt đối tượng.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc bản tin phát sóng lúc 9 giờ ngày hôm nay trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Sơn, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Trung, huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội không chấp hành án. Bên cạnh đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thị Oanh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Phù Quang, xã Hoàng Quang, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Và đối tượng Trần Thị Hải, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Nham, huyện Quảng Xương.
thưa quý vị và các bạn